Việc nhẹ lương cao đã trở thành một trong những từ khóa nóng trong thời gian gần đây.
Bằng chiêu trò này, không ít người dân sập bẫy lừa sang Campuchia.
Nhưng thực chất là bị cưỡng bức lao động, cưỡng đoạt tài sản và thậm chí là bị đe dọa đến tính mạng.
May mắn được trở về với gia đình, các nạn nhân đã kể lại nỗi kinh hoàng về giấc mơ việc nhẹ lương cao của mình.
Do cần tiền trả nợ và tiêu xài cá nhân, ngày 30 tháng 5, một thanh niên sinh năm 2000.
Trú tại thành phố Châu Đốc, tỉnh An Giang lên mạng tìm việc làm.
Thanh niên này nhận được lời giới thiệu làm phụ xe, mỗi ngày đi hai chuyến.
Đưa người qua lại Campuchia với số tiền 5 triệu đồng một chuyến.
Làm theo hướng dẫn của các đối tượng, sáng ngày 1 tháng 6, nạn nhân đến thành phố Hồ Chí Minh.
Và được một xe ô tô 7 chỗ đưa sang Campuchia.
Tuy nhiên khi đến nơi, công việc không giống như thỏa thuận.
Cũng tin vào giới thiệu việc làm trên mạng, một thanh niên sinh năm 2005.
Trú tại phường Bình Đức, thành phố Long Xuyên, tỉnh An Giang.
Được các đối tượng làm sẵn hộ chiếu rồi đưa sang Campuchia.
Muốn trở về Việt Nam, gia đình nạn nhân đã phải nhiều lần chuyển tiền theo yêu cầu của các đối tượng.
Với tổng số tiền 160 triệu đồng.
Nó kêu bảo vệ vào còng em vào giường.
Còn vào giường thì nó nhắn tin với mẹ.
Em hay ba em gì em cũng biết.
Một phần nó đưa vào nó kêu em phải nói chuyện ba mẹ mày như này.
Như này để chuyển tiền qua.
Cũng nghe chuyển hết 160 triệu thì nó kêu chuyển 200 nó mới được đi về.
Tin vào những lời chào mời hấp dẫn tuyển lao động làm việc tại Campuchia.
Với mức lương từ 700 đến 1.000 đô mỗi tháng trên mạng xã hội.
Nhiều nạn nhân sẵn sàng vượt biên trái phép sang Campuchia.
Chấp nhận cuốc bộ hàng chục cây số với ước mơ về một công việc ổn định lương cao.
Tuy nhiên, chẳng có việc nhẹ, không có lương cao.
Mà thực chất nạn nhân bị đưa vào các đường dây lừa đảo.
Làm việc 15 tiếng mỗi ngày hoặc bị bán vào các sòng bài.
Bị tra tấn, đánh đập, đòi tiền chuộc.
Qua các vụ việc trên, phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh An Giang.
Khuyến cáo người dân không nên nghe theo những thông tin.
Tuyển dụng việc làm trên các trang mạng xã hội không rõ nguồn gốc để tránh bị lừa đảo.
Nếu người dân của chúng ta muốn có nhu cầu về việc làm hay đi lao động ở nước ngoài.
Thì nên tìm hiểu kỹ thông tin và liên hệ với các trung tâm giới thiệu việc làm hợp pháp.
Để được hướng dẫn cụ thể.
Mấy bạn đừng có suy nghĩ dại dột như tôi đi qua bển.
Tại vì qua bển không có việc nhẹ lương cao đâu.
Toàn là bị lừa thôi à.
Mình bán sức cái lao động của mình.
Thà về mình ở Việt Nam mình làm được nhiêu thì mình làm thôi.
Đừng có ham mê mình qua bển mà kiểu có tiền nhiều các thứ đồ.
Sự là không có đâu.
Mơ về việc nhẹ lương cao.
Có người may mắn được trở về với gia đình.
Nhưng cũng có trường hợp phải ở lại nhiều năm vì không có tiền chuộc.
Và bị bán giống như một món hàng.
Mọi người nên hết sức cảnh giác trước các phương thức thủ đoạn của bọn lừa đảo.
Để tránh những trường hợp đáng tiếc có thể xảy ra.
Đồng thời khi phát hiện có đối tượng với thủ đoạn tương tự.
Cần liên hệ công an nơi gần nhất để được hỗ trợ.